Thưa quý vị, ô tô điên là một cụm từ đã không còn quá xa lạ.
Thế nhưng mỗi khi nhắc đến lại cho chúng ta một cảm giác sợ hãi hoang mang.
Bởi hậu quả để lại sau mỗi vụ tai nạn là rất nghiêm trọng.
Tại thành phố Đà Nẵng cũng mới vừa xảy ra một vụ tai nạn do ô tô điên gây ra làm 5 người bị thương.
Điều đáng nói là tài xế đã sử dụng rượu bia và dương tính với ma túy.
Thực tế này đã gióng lên hồi chuông báo động về tình trạng sử dụng chất kích thích khi điều khiển phương tiện giao thông.
Vào ngày 3 tháng 4 vừa qua, tài xế Lương Duy Tân, sinh năm 1980, trú quận Thanh Khê, thành phố Đà Nẵng.
Là người điều khiển ô tô mang biển kiểm soát 43A 50582 lưu thông trên đường Điện Biên Phủ.
Thì bất ngờ tông vào xe khách đang dừng đèn đỏ và bỏ chạy.
Sau đó tiếp tục tông thẳng vào tiệm bánh mì làm 5 người bị thương.
Qua kiểm tra, tài xế có nồng độ cồn trong máu 0,674 mg trên một lít khí thở và dương tính với ma túy.
Tại cơ quan công an, tài xế đã thừa nhận hành vi vi phạm của mình.
Rồi di chuyển từ đường Duy Tân về cho Nguyễn Hữu Thọ, Điện Phủ gây tai nạn. Tất cả đều uống say quá rồi, không tỉnh táo hết trơn rồi. Qua những cái clip vừa rồi là ai họ cũng lên án hết. Lái xe mô tô thôi là đã nghiêm cấm là vấn đề dùng chất rượu bia, chất kích thích rồi. Còn anh này là đã dùng tới là xe ô tô mà lại dùng tới cái chất rượu bia và chất kích thích là vấn đề đó tôi thấy là không đúng rồi, đã gây ra một hậu quả rất là gọi là nghiêm trọng. Thì đây cũng một lời cảnh báo lại những anh tài xế khác và thấy qua những video clip vậy và nên dùng bia rượu chất kích thích thì không nên lái xe. Sử dụng rượu bia, chất kích thích đã dẫn đến không làm chủ được tốc độ.
Mất bình tĩnh khi xảy ra va chạm là nguyên nhân lái xe gây tai nạn.
Để kiểm soát và chủ động ngăn chặn hiểm họa này.
Lực lượng cảnh sát giao thông toàn thành phố Đà Nẵng tiếp tục triển khai tháng cao điểm xử lý hành vi sử dụng nồng độ cồn.
Ma túy khi điều khiển phương tiện bắt đầu từ ngày 5 tháng.
Thời gian đến tiếp tục thực hiện cái đợt cao điểm theo chỉ đạo của giám đốc ban phố.
Là từ ngày 5 tháng 4 đến ngày 5 tháng 5.
Đặc biệt là xử lý có hiệu quả cái chuyên đề về nồng độ cồn và ma túy.
Khi lưu thông trên đường nhưng mà sử dụng các cái chất này.
Nhằm hạn chế tối đa các vụ tai nạn giao thông thương tâm xảy ra.
Theo Nghị định 100 của Chính phủ, đối với hành vi điều khiển xe ô tô trên đường.
Mà vi phạm nồng độ cồn hoặc cơ thể có chất ma túy.
Lái xe sẽ bị xử phạt từ 30 đến 40 triệu đồng.
Tước quyền sử dụng giấy phép lái xe từ 22 đến 24 tháng.
Đối với hành vi gây tai nạn dẫn đến chết người sẽ bị khởi tố theo quy định.